Vào lúc 17 h 20 phút ngày 14 tháng 1, trên quốc lộ 1A đoạn đi qua xã Nghi Quang, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Một chiếc xe giường nằm đang chở khoảng 40 hành khách bất ngờ đâm vào lan can và lật ngang giữa đường.
Chiếc xe khách dường nằm mang biển kiểm soát 36B 24496 của nhà xe Hải Hà do anh Hoàng Duy Đồng sinh năm 1900.
Trú tại huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa điều khiển, di chuyển theo hướng Nam Bắc, khi đến km.
Số 443+300 đoạn đi qua xã Nghi Quang, huyện Nghi Lộc đã đánh lái tránh một taxi chạy cùng chiều.
Thì xe bị mất lái rồi đâm vào giải phân cách ngăn giữa đường khiến xe khách bị lật ngang.
Ngay sau tai nạn, một số người tham gia giao thông cùng nhân viên y tế đã đưa 14 nạn nhân bị thương về bệnh viện chữa trị.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cảnh sát giao thông huyện Nghi Lộc cũng đã kịp thời có mặt điều tiết giao thông.
Và tiếp tục làm rõ nguyên nhân vụ việc.